Nhân kỷ niệm 68 năm ngày giải phóng huyện biên giới Mường Khương, tỉnh Lào Cai và giới thiệu quảng bá những nông sản đặc sắc của địa phương.
Vừa qua, Ủy ban nhân dân huyện Mường Khương đã tổ chức Ngày hội phiên chợ văn hóa vùng cao, thu hút đông đảo người dân và du khách tham gia.
Phiên chợ văn hóa vùng cao Mường Khương năm 2018 là hoạt động có ý nghĩa thiết thực nhằm tôn vinh, giữ gìn và bảo tồn bản sắc văn hóa của 14 dân tộc anh em trong huyện.
Các hoạt động trong khuôn khổ ngày hội được diễn ra với nhiều nội dung đa dạng, phong phú và sinh động như giới thiệu quảng bá các sản phẩm nông lâm nghiệp.
Sản phẩm văn hóa du lịch, trình diễn trang phục đồng bào các dân tộc.
Thông qua ngày hội, ban tổ chức cũng giới thiệu đến người dân và du khách những sản phẩm đặc trưng của địa phương như gạo séng cù.
Tương ớt Mường Khương, quýt, lạp sườn và nhiều sản phẩm khác đã được chứng nhận thương hiệu trên toàn quốc.